Tại các quận trung tâm, đồng thời khuyến khích doanh nghiệp phát triển dự án nhà ở phải bảo đảm đồng bộ và thống nhất với cơ sở hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội. Đối với các quận 4, quận 5, quận 6, quận 11, Phú Nhuận sẽ hạn chế chấp thuận chủ trương thực hiện các dự án đầu tư xây dựng nhà ở mới, chung cư cao tầng nếu chưa có kế hoạch xây dựng hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội tương ứng.
Đối với khu vực 6 quận nội thành sẽ ưu tiên phát triển dự án đầu tư xây dựng nhà ở mới, chung cư cao tầng dọc các trục giao thông công cộng lớn. Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cùng Thời báo Kinh tế Sài Gòn vừa tổ chức công bố phát động.

Sẽ phối hợp lập phương án cụ thể để kiểm soát luồng tuyến, địa điểm nóng về kinh doanh, kho bãi, cửa khẩu, các đường dây, ổ nhóm buôn lậu, sản xuất hàng giả với những mặt hàng phổ biến như quần áo, giày dép, đồng hồ, bánh kẹo, mứt, rượu bia, thuốc lá, pháo nổ, v.v.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ hoạt động kinh doanh trên không gian thương mại điện tử nhằm phát hiện ngăn chặn kịp thời hàng lậu, hàng giả trên thị trường.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng 389 thành phố đã phát hiện và xử lý 19.149 vụ vi phạm liên quan hàng giả, hàng lậu.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa điều chỉnh hàng loạt tuyến đường ở khu vực trung tâm, từ cấm đổ xe theo giờ thành cấm dừng và đổ xe.
Đây được xem là một trong những giải pháp quan trọng nhằm tăng cường bảo đảm trực tự giao thông trên các tuyến đường thường xuyên có tình trạng đón trả khách không đúng quy định.
Có 12 tuyến đường chuyển sang cấm dừng đổ tập trung ở địa bàn quận 5, quận 6, quận 10, quận Tân Bình, nơi có nhiều đơn vị vận tải hành khách đang hoạt động.
Cụ thể như đường Trần Phú, An Dương Vương, Nguyễn Chí Thanh, Hoàng Dư Khương, đường số 26 đoạn từ đường Nguyễn Văn Luông đến An Dương Vương, đường Ngô Quyền.
Sở Giao thông Vận tải sẽ tiến hành lắp đặt camera ở những khu vực để xử phạt nguội những trường hợp vi phạm.
Đặc biệt sẽ căn cứ vào quy định mới tại Nghị định số 10 năm 2020 của Chính phủ, Thông tư 12 của Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng như Nghị định 100 của Chính phủ để xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, sau 25 năm bình thường mối quan hệ ngoại giao Việt Nam-Hoa Kỳ, nhiều dấu ấn đã được tạo ra ở cả hai phía.
Kim ngạch song phương giữa hai nước ngày càng tăng, Hoa Kỳ vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Và với riêng thành phố Hồ Chí Minh, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Với kim ngạch gần 4 tỷ đô la Mỹ trong 9 tháng đầu năm, tăng gần 5% so với cùng kỳ.
Ở chiều ngược lại, ngày càng nhiều doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh và đạt được những kết quả tốt đẹp.
Ngay sau đây, xin mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh về vấn đề này.
Trong một diễn đàn mới diễn ra gần đây, ông Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đã đưa ra những lý do để các doanh nghiệp Mỹ đầu tư vào Việt Nam.
Ngoài chính sách thông thoáng từ chính quyền, nguồn lao động trẻ, dồi dào, thì các điều kiện về cơ sở vật chất.
Hạ tầng, vị trí địa lý và thành phố Hồ Chí Minh là thành phố năng động, sáng tạo, đổi mới, đang hình thành các trung tâm công nghệ cao.
Việc có hơn 160 doanh nghiệp Mỹ đã đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh với tổng giá trị xuất khẩu hơn 10 năm qua.
Lên đến 64 tỷ usd là minh chứng rõ nét nhất cho sức hút của thành phố.
Kinh tế, khoa học kỹ thuật, văn hóa giáo dục, giao lưu nhân dân, vân vân.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ quyết tâm thúc đẩy chuyển đổi số, gia tăng năng lực điều hành của chính quyền.
Nâng cao sự hài lòng của người dân, lắng nghe và phản hồi tích cực với các nhà đầu tư.
Để Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là nơi đến mà còn là nơi đầu tư lâu dài và phát triển của các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Cách đây 3 năm, First Solar, một tập đoàn chuyên nghiên cứu và sản xuất các tấm mô đun năng lượng mặt trời hàng đầu thế giới.
Với trụ sở đặt tại Mỹ, tiến hành khảo sát tìm kiếm cơ hội đầu tư ở các nước.
Sau quá trình khảo sát, doanh nghiệp này đã lựa chọn thành phố Hồ Chí Minh làm điểm đến.
Công ty này đã quyết định đầu tư 1,06 tỷ đô la Mỹ.
Để xây dựng nhà máy First Solar Việt Nam tại Củ Chi với tổng diện tích 44 hectare từ năm hai nghìn.
Và bắt đầu vận hành sản xuất 24/7 từ năm 2009.
Chúng tôi tìm kiếm một nơi không những có môi trường kinh doanh thuận lợi mà còn có lao động kỹ năng cao.
Và thành phố Hồ Chí Minh là địa điểm đứng đầu trong danh sách.
Trong thời gian đầu vào Việt Nam, First Solar nhận được sự hỗ trợ tích cực từ Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thin film solar module panel. Ban quản lý các khu chế xuất và khu công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh, Chi cục Hải quan, Ban quản lý khu công nghiệp Đông Nam. It's different from the conventional
Và nhà cung cấp điện chính EVN đã hỗ trợ rất nhiều khi công ty gặp khó khăn và thách thức khi đầu tư tại Việt Nam.
Một doanh nghiệp khác cũng đầu tư hơn 1 tỷ đô la Mỹ vào thành phố Hồ Chí Minh và đạt được những kết quả rất tốt là công ty trách nhiệm hữu hạn Intel Products Việt Nam.
Theo đó, từ năm 2004, công ty này đã đến đầu tư tại Việt Nam và tiến hành xây dựng nhà máy sản xuất ở khu công nghệ cao tp hcm.
Đây cũng chính là công ty công nghệ đầu tiên của nước Mỹ có khoản đầu tư trên 1 tỷ đô la Mỹ ở Việt Nam thời điểm bấy giờ.
Với diện tích 46.000 m2, nhà máy Intel Products Việt Nam tại khu công nghệ cao tp Hcm trở thành nhà máy lớn nhất trong số các nhà máy kiểm định và lắp ráp của Intel trên toàn cầu.
Từ đây, những sản phẩm Intel gắn mác Made in Vietnam được xuất xưởng tại IBV cung cấp cho thị trường thế giới.
Có ba lý do để Intel đầu tư vào Việt Nam nói chung và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Thứ nhất là chính quyền luôn hỗ trợ và có những chính sách thu hút doanh nghiệp nước ngoài trong lĩnh vực công nghệ như Intel.
Thứ hai là tại Việt Nam có nguồn nhân lực trẻ, nhiệt huyết, trình độ không thua các nước khác.
Thứ ba là sự linh động của chính quyền trong cơ chế thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong sự linh động đó là chính quyền một cửa để giải quyết các thủ tục cho nhà đầu tư nhanh gọn, giúp đưa nhà máy vào hoạt động nhanh. And as a country, there's also a very good, flexible policy as well as incentive to attract.
Tất cả những bạn nhân viên là người Việt Nam, từ vị trí là kỹ thuật viên cho đến kỹ sư.
Hiện nay chúng tôi đều có trong tay là đội ngũ lao động rất là tài năng và các bạn đã hòa nhập với cái môi trường làm việc của Intel cũng như là làm việc với các đồng nghiệp của họ ở các cái nước khác.
Bởi vì làm việc trong môi trường Intel thì dù ở Việt Nam hay là ở nước ngoài thì chúng tôi cũng có chung một cái standard, tức là một cái tiêu chuẩn chung để làm việc cùng với nhau.
Tức là các bạn phải có kiến thức.
tức là các bạn phải có kiến thức về kỹ thuật
Cho nên nếu mà nói đánh giá về chất lượng của đội ngũ lao động Việt Nam tại dự án Intel thì hiện nay chất lượng đội ngũ của lao động Việt Nam tại Việt Nam không thua kém tất cả.

bùng phát trên toàn cầu gây ra nhiều tác động tiêu cực đến tình hình kinh tế thế giới
Tuy nhiên tại Việt Nam, các hoạt động sản xuất vẫn diễn ra bình thường.
Đơn cử như với Intel, tính đến tháng 3 vừa qua, Intel đã sản xuất được 2 tỷ sản phẩm.
Và mỗi giây sản xuất ra được 25 đơn vị sản phẩm các con chip bán dẫn.
Con chip xử lý trong máy tính và các thiết bị.
Tiếp đà thành công, Intel dự định sẽ có nhiều hơn nữa các hoạt động đầu tư.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới.
Trong tương lai, Thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam có nhiều tiềm năng đầu tư. Looking forward to the innovation smart city in
Một trong những tiềm năng đó là phát triển nhà cung ứng nội địa.
Đó là mảng ưu tiên giúp cho các nhà đầu tư hiện tại an tâm hơn.
Tiềm năng hợp tác sở hữu trí tuệ.
Thứ ba là hợp tác đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hiện chúng tôi có nhiều chương trình hợp tác với các trường đại học.
Và cao hơn là nghiên cứu phát triển và đưa công nghệ 4.0 trong tương lai.
Hoạt động sản xuất của chúng tôi cũng mang tính cạnh tranh rất cao.
Nhờ vào sự nhiệt huyết của toàn thể nhân viên.
Trong thời gian ngắn, nhà máy First Solar Việt Nam đã đạt hiệu suất và năng suất rất cao. And we're looking forward to that. There's so much excitement.
So với các nhà máy sản xuất ở các khu vực khác trong cùng tập đoàn. That we can exchange and work together with
Hoạt động sản xuất của chúng tôi cũng mang tính cạnh tranh rất cao.
Nhờ vào sự nhiệt huyết của toàn thể nhân viên.
Trong thời gian ngắn, nhà máy First Solar Việt Nam đã đạt hiệu suất và năng suất rất cao.
So với các nhà máy sản xuất ở các khu vực khác trong cùng tập đoàn.
Trên thực tế, chúng tôi đã trở thành hình mẫu tiêu chuẩn công nghệ cho các nhà máy khác.
Đây chính là thành tựu mà chúng tôi đã đạt được trong suốt 2 năm vừa qua.
Hiện nay, gần 95% sản phẩm của chúng tôi được sản xuất sang thị trường Hoa Kỳ.
Trong tương lai, tôi hy vọng với chiến lược tiếp thị và phát triển kinh doanh phù hợp.
Chúng tôi sẽ có thể tiếp tục mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh tại thị trường nội địa.
Và đóng góp nhiều hơn nữa cho ngành công nghiệp năng lượng tái tạo bởi các sản phẩm được sản xuất tại Việt Nam.
Thực tế cho thấy, ngoài Intel, First Solar, thành phố Hồ Chí Minh còn thu hút hàng loạt tên tuổi lớn của Mỹ.
Gần đây, mặc dù bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19.
Song nhiều thông tin cho thấy các công ty vẫn tiếp tục tìm kiếm cơ hội đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Như công ty Arevo đang đăng ký xây dựng nhà máy in 3D tại khu công nghệ cao.
Theo tôi, chúng ta đều đồng ý rằng môi trường đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh rất cởi mở đối với các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Chúng tôi rất vui mừng khi chứng kiến các cuộc gặp gỡ, tiếp xúc thường xuyên của lãnh đạo thành phố đối với cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Thông qua đại.
Diện là Phòng Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam nhằm giải quyết các vấn đề về thuế, quy định pháp luật.
Cơ hội đầu tư và kinh doanh cho doanh nghiệp Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tôi đã rất vui khi thấy quả Việt quất của Hoa Kỳ có mặt tại thị trường Việt Nam.
Tôi cũng vô cùng tự hào về vai trò của các nhà đầu tư Hoa Kỳ khi đầu tư ở nước ngoài.
Không chỉ tới làm ăn ngắn hạn rồi rời đi, các công ty Hoa Kỳ thực sự đầu tư cho cộng đồng nơi họ làm ăn kinh doanh.
Có thể thấy, từ khi bình thường hóa mối quan hệ ngoại giao Việt-Mỹ.
Đã đi đến những thành công ngoài mong đợi trên lĩnh vực kinh tế.
Chưa dừng lại đó, các bên đều mong muốn rằng ngoài lĩnh vực này.
Việt Mỹ sẽ còn tạo ra những kết quả tốt hơn từ các lĩnh vực khác như y tế, văn hóa, giáo dục.
Từ đó thúc đẩy mối quan hệ giữa hai bên tiến lên thành quan hệ đối tác sáng tạo vì tương lai thịnh vượng.
Tôi kỳ vọng người bạn chân thành, đối tác tin cậy Hoa Kỳ sẽ cùng chúng tôi thực hiện tầm nhìn.
Bằng cách chung tay triển khai các dự.
Án hợp tác cùng có lợi và cùng trở thành một phần của sự phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi cũng mong muốn tầm nhìn và các kế hoạch phát triển cụ thể đó sẽ tiếp tục là động lực.
Để thúc đẩy quan hệ Thành phố Hồ Chí Minh Hoa Kỳ đi xa hơn nữa.
Vượt mức 1 tỷ đô la đầu tư và 9 tỷ đô la kim ngạch xuất nhập khẩu hiện nay.
Với tinh thần này, cá nhân tôi và chính quyền thành phố sẽ không ngừng nỗ lực.
Để xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành nơi có chất lượng sống tốt hơn, thân thiện, an toàn với người dân và cộng đồng quốc tế.
Chúng tôi cam kết đẩy mạnh hợp tác Thành phố Hồ Chí Minh Hoa Kỳ trên tất cả các lĩnh vực.
Kinh tế, khoa học kỹ thuật, văn hóa giáo dục, giao lưu nhân dân, vân vân.
Trong bối cảnh dịch Covid-19, thành phố Hồ Chí Minh đã năng động triển khai chào đón.
Và thu hút làn sóng đầu tư mới từ các tập đoàn đa quốc gia.
Đặc biệt là tập đoàn công nghệ lớn của Mỹ.
Vào chuỗi cung ứng dịch vụ khoa học và công nghệ của thành phố.
Có mức độ thu hút đầu tư cao nhất từ trước đến nay.
Hiện nay đã có hơn 400 dự án với giá trị hơn 1 tỷ đô la Mỹ đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đứng thứ 10 trong tổng số các nhà đầu tư nước ngoài tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu tính cả nguồn vốn đầu tư gián tiếp thì con số trên sẽ cao hơn nhiều.
Với sự khởi động của TPP, thành phố hy vọng sẽ đón nhận làn sóng đầu tư mới.
Từ các doanh nghiệp Mỹ, đồng thời những nỗ lực về cải cách hành chính của thành phố.
Cũng đang tạo môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp nước này.
Gia tăng vốn đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị khán giả, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng kế hoạch cụ thể.
Ưu tiên thu hút đầu tư vào các dự án phát triển hạ tầng đô thị và xử lý môi trường.
Phát triển thành phố Thủ Đức, trung tâm tài chính, dự án xây dựng đô thị thông minh.
Kế hoạch để trở thành thành phố khu vực và quốc tế.
Sở Thông tin và Truyền thông đã ký thỏa thuận.
Với Cơ quan Thương mại và Phát triển Hoa Kỳ, dự án hỗ trợ kỹ thuật xây dựng trung tâm điều hành.
Đô thị thông minh cho thành phố Hồ Chí Minh với tổng giá trị hơn 1,45 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời, Thành phố Hồ Chí Minh còn kêu gọi doanh nghiệp Hoa Kỳ tham gia vào đầu tư cơ sở vật chất.
Và phát triển nhân lực cho Trung tâm Mô phỏng Dự báo Kinh tế Xã hội.
Cũng như chia sẻ kinh nghiệm điều hành, quản lý dữ liệu cho Trung tâm An toàn thông tin.
Nội dung của chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này xin được khép lại tại đây.
Quý vị có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.